Kính chào quý vị và các bạn. Hệ thống thời tiết gây mưa cho các tỉnh Bắc Bộ trong những ngày vừa qua đã suy yếu.
Vì vậy mà trong ngày mai, tại các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ duy trì trạng thái có nắng vào ban ngày với nhiệt độ tăng nhẹ.
Ở phía đông là từ 31 đến 34 độ, nhiệt độ thấp nhất về đêm phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Riêng khu vực phía Tây Bắc Bộ do chịu ảnh hưởng của điều kiện địa hình kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m gây ra độ bất ổn định trong khí quyển.
Vì vậy, vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng sớm, khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cần đề phòng với hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông, do đó mà nhiệt độ tại đây có phần thấp hơn so với khu vực phía đông.
Trong 24 giờ tới, tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ, nắng sẽ là trạng thái chính chi phối thời tiết nơi đây từ sớm.
Vì vậy mà nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng các tỉnh vùng núi phía Tây của Thanh Hóa, Nghệ An, cục bộ có nơi đạt ngưỡng 35 độ, trời nắng nóng.
Đáng lưu ý là các tỉnh ven biển phía nam của Nam Trung Bộ do chịu ảnh hưởng của giải thấp vẫn còn hoạt động trên khu vực.
Vì vậy mà mưa vẫn còn xuất hiện với thời điểm mưa thường là vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Nền nhiệt trong ngày có phần thấp hơn so với khu vực Bắc và Trung Trung Bộ từ 1 cho đến 2 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày mai mưa cũng sẽ giảm dần do sự hoạt động suy yếu của.
Gió Tây Nam chỉ xuất hiện về chiều và tối. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ vì vậy mà sẽ tăng khoảng từ 1 đến 2 độ trên cả hai khu vực.
Ban ngày nắng xuất hiện sớm với cường độ vừa phải, nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Còn Nam Bộ là từ 30 đến 34 độ.
Trên biển, vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông đến đông bắc dưới cấp 4, trời có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Vùng biển quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam hoạt động cấp 3, cấp 4, có mưa rải rác.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không vượt quá mức 31 độ.
Khu vực Hà Nội, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ ngày đêm giao động từ